Chính phủ ban hành Nghị định số 74 về việc sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 61 quy định về chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm theo hướng nâng mức vay ưu đãi từ Quỹ quốc gia về việc làm đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác xã, tổ hợp tác, hộ kinh doanh và người lao động. Về mức vay đối với cơ sở sản xuất kinh doanh, Nghị định 61 quy định mức vay một dự án tối đa là 1 tỷ đồng.
chính phủ ban hành nghị định số bảy mươi bốn về việc sửa đổi bổ sung một số điều của nghị định số bảy mươi bốn về việc sửa đổi bổ sung một số điều của nghị định số bảy mươi năm
Sửa đổi theo hướng tăng từ bằng lãi suất cho vay đối với hộ nghèo lên bằng lãi suất cho vay đối với hộ cận nghèo.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 8 tháng 11 năm 2000.